Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã ký quyết định truy tặng huân chương dũng cảm đối với Trung tá Trương Hồng Kỳ.
Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Ban Chỉ huy quân sự thị xã Sông Cầu, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Phú Yên.
Quân khu 5, Bộ Quốc phòng đã có hành động dũng cảm, hy sinh cứu người dân bị đuối nước.
Chiều ngày 1 tháng 9 năm 2023, Trung tá Trương Hồng Kỳ đi kiểm tra các địa bàn.
Khi đến bãi biển Đồng Bé thuộc thôn Vịnh Hòa, xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện hai người dân đang bị sóng đánh cuốn trôi ra xa bờ.
Trung tá Trương Hồng Kỳ đã bơi ra cứu người.
Sau khi cứu được hai người dân vào bờ, Trung tá Trương Hồng Kỳ đuối sức và bị sóng cuốn ra xa.
Mặc dù được người dân địa phương hỗ trợ đưa vào bờ và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu.
Nhưng Trung tá Trương Hồng Kỳ đã hy sinh.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Ngày hôm nay mùng 2 tháng 9, toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 18 người.
Bị thương 23 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, cảnh sát giao thông công an các địa phương kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 8.868 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 18,2 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn 2.282 trường hợp, vi phạm về tốc độ 1.480 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 43 trường hợp vi phạm, phạt tiền 103,9 triệu đồng.
Liên quan đến vụ trộm đột nhập lấy số tài sản gồm tiền và vàng trị giá gần chục tỷ đồng.
Xảy ra tại tiệm vàng Minh Đức thuộc ấp Liên Hòa, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau cách đây hơn 3 tháng, Công an tỉnh Cà Mau cho biết đã phá thành công vụ án.
Sau khi đã thu thập chứng cứ, tổ công tác đã đồng loạt bắt các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Gồm Lê Văn Châu, Lê Minh Hoàng, Nguyễn Văn Lơ cùng chú xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hai đối tượng còn lại là Lê Trí Linh và Phạm Văn Giới cũng ra đầu thú sau đó.
Các đối tượng khai nhận quan sát thấy tiệm vàng Minh Đức có sơ hở trong việc bảo quản tài sản nên.
Chiều ngày 20 tháng 5 năm 2023 đã dùng kiềm cộng lực cắt hàng rào, đột nhập vào tiệm lấy vàng và tiền.
Khám xét tại nhà năm đối tượng, công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi trộm cắp.
Và thu giữ tăng vật của vụ án.
Công an tp Huế vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một trường hợp trú tại phường Thủy Xuân.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín.
Của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Ngày 24 tháng 8 năm 2023, người đàn ông này đã đăng hai bài viết lên Facebook cá nhân với nội dung.
Sai sự thật, vu khống, xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông.
Qua nắm tình hình, đội an ninh công an tp Huế.
Đã mời người đàn ông về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận do có sử dụng bia rượu nên khi nghe tin bố bị xử phạt vi phạm nồng độ cồn.
Không kiểm chế bản thân đã đăng tin sai sự thật nhằm bôi nhọ, xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngày 31 tháng 8 năm 2023, Công an tp Huế đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính người này với số tiền là 5 triệu đồng.
Nhằm nhân rộng lan tỏa mô hình điểm đổi gạo lấy vũ khí, công cụ hỗ trợ và pháo.
Trên địa bàn huyện, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức hoạt động hướng về cơ sở tại Buôn Kari, xã Gia Son.
Tại chương trình, công an huyện đã tuyên truyền vận động bà con tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tham gia tích cực phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật tại địa phương.
Qua tuyên truyền, bà con nhân dân trong buôn đã tự nguyện mang gần 40 khẩu súng các loại đến giao nộp, đổi lấy gạo.
Với mô hình này, từ ngày 21 tháng 6 năm 2023 đến nay, Công an huyện Ea Leo đã tuyên truyền vận động người dân trên địa bàn huyện giao nộp hơn 900 khẩu súng các loại.
Mở rộng điều tra vụ khai thác cát trái phép ở An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh về tội vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên.
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính là 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu, Tổng 68 và các đơn vị có liên quan.
Quá trình mở rộng điều tra xác định, Phạm Quốc Văn đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc công ty Trung Hậu 68 để được phép khai thác, bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Văn bán trái phép 27.195 mét khối cát, thu lợi bất chính là 2,7 tỷ đồng.
Trước đó, cùng vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và 17 bị can khác.
Hai tàu vận chuyển 140.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa vừa bị Hải đoàn Biên phòng 18 Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.

Tại thời điểm kiểm tra thì hai thuyền trưởng là ông Phạm Văn Bằng và ông Nguyễn Văn Tùng đều không có giấy tờ chứng minh hợp pháp của số dầu nói trên.

Trên sông Tiền, khi đến đoạn thuộc khóm Long Thạnh A, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, tổ công tác đã phát hiện trên chiếc phà biển kiểm soát AG 0352 do ông Huỳnh Thanh Vũ, sinh năm 1976, trú tại tỉnh An Giang, điều khiển từ huyện Hồng Ngự qua thị xã Tân Châu, có 9 bao đường cát, nhãn mác chữ nước ngoài và một bọc ni lông màu đen, bên trong có chứa 300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu của số thuốc lá và đường cát nhập lậu trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin liên quan đến vụ cháy tiệm sửa xe tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận vào sáng ngày hôm nay, mặc dù được các y bác sĩ nỗ lực cứu chữa nhưng bé trai nạn nhân cuối cùng trong vụ cháy đã không qua khỏi do ngạt khí độc quá nặng.
Bé trai là nạn nhân thứ tư trong vụ cháy tiệm sửa xe máy trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Và cũng là nạn nhân nhỏ tuổi nhất được binh nhì Trần Văn Quỳnh, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an tỉnh Bình Thuận giải cứu đưa ra xe cứu thương cùng hành động sơ cứu cho bé gây xúc động dư luận mấy ngày qua.
Như vậy, đến thời điểm này, vụ cháy đã khiến 4 nạn nhân tử vong, gồm chị Phạm Bảo Trâm, vợ của chủ tiệm sửa xe, cùng hai con trai sinh năm 2014, 2020 và anh Nguyễn Hữu Đốn, người dũng cảm lao vào đám cháy cứu người.
Cũng liên quan đến vụ việc thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an về việc quan tâm xem xét công nhận liệt sĩ đối với công dân có hành động dũng cảm, hy sinh bản thân để cứu người.
Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận vừa ký công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị hoàn chỉnh hồ sơ xét duyệt công nhận liệt sĩ đối với anh công dân Nguyễn Hữu Đốn, người đã dũng cảm lao vào đám cháy cứu người.
Tiếp tục các tin tức khác.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Tây Ninh phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh, công an huyện Bến Cầu cùng các lực lượng chức năng khác đã triệt phá thành công chuyên án mua bán người, bắt giữ 6 đối tượng, đồng thời giải cứu hai nữ nạn nhân.
Anh cho biết là cái hành vi mà làm để em Em là đội đội xác định vợ nào? Bước đầu điều tra, cả 6 đối tượng thừa nhận hành vi dùng tiền mua hai nạn nhân nữ với giá là 36 triệu đồng, sau đó liên hệ với đầu mối bên Campuchia để bán lại với giá 130 triệu đồng. Rồi.
Tuy nhiên, khi cả nhóm vừa đến khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, chuẩn bị đưa hai nạn nhân qua biên giới thì bị các lực lượng chức năng trong chuyên án bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Đào Duy Cương, trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, công an thị xã Mỹ Hào nhận được đơn tố cáo của Cương về việc anh Nguyễn Đức Hiếu.
Cùng chú tại thị xã Mỹ Hào có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản 300 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nội dung đơn tố cáo là sai sự thật và làm rõ.
Vào tháng 5 năm 2020, anh Hiếu có vay của Cương số tiền 300 triệu đồng với lãi suất là 44% một năm.
Thời điểm cho vay, Cương đã soạn giấy biên nhận với nội dung anh Hiếu nhận số tiền trên để xin việc cho Cương, sau đó bắt anh Hiếu ký tên.
Từ khoảng tháng 9 năm 2022, do nhiều lần anh Hiếu không trả được tiền.
Lãi theo thỏa thuận, Cường dọa sẽ gửi đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng theo nội dung giấy biên nhận anh Hiếu đã ký tên.
Tính đến ngày 10 tháng 8 năm 2023, Cường đã thu được của anh Hiếu số tiền là 317 triệu đồng.
Xét thấy hành vi của Cương đã đủ yếu tố cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an thị xã Mỹ Hào đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Hoàng Phước chú tại tỉnh Hậu Giang và Lê Hữu Tròn chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đêm 22 tháng 8, Phước và Tròn rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi hai đối tượng đến ấp Phú Tân, xã Phú Tân, huyện Châu Thành thì trộm được xe mô tô.
Hai đối tượng sau đó đã thay đổi biển số và màu sơn của xe để sử dụng cũng như tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt được Phước và Tròn cùng tăng vật.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe mô tô khác tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Đối với hai tài xế điều khiển xe ben chen ép ô tô trên đường cao tốc.
Vào ngày 16 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai xe ben liên tục chèn ép ô tô trên cao tốc.
Nội Bài Lào Cai. Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế 40 tuổi quê Phú Thọ khai nhận.
Chiều ngày 16 tháng 8, tài xế điều khiển xe đầu kéo trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều Lào Cai Hà Nội.
Đến đoạn cao tốc hạn chế hai làn đường xe chạy, ở giữa có giải vạch sơn liền song song màu vàng.
Thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát tỉnh Bắc Ninh vượt bên phải xe và tạt đầu.
Vì bức xúc nên tài xế này đã điện thoại cho một tài xế 48 tuổi điều khiển xe đầu kéo khác đi cùng đoàn.
Hỗ trợ cùng ép dừng ô tô trên để nói chuyện. Căn cứ các tài liệu điều tra thu thập được.
Xác định hành vi của hai tài xế điều khiển xe đầu kéo đã đủ yếu tố cấu thành tội gây rối trật tự công cộng.
Năm nhóm báo chốt cảnh sát giao thông trên mạng xã hội với lượng thành viên lên tới 10.000 người vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng vô hiệu hóa.
Đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai cá nhân số tiền là 15 triệu đồng.
Qua công tác.
Nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện nhiều fanpage, hội nhóm kín có hành vi thông báo, chia sẻ thông tin liên quan đến vị trí.
Khu vực tuần tra kiểm soát tốc độ, đo nồng độ cồn, thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông tại địa bàn tỉnh Lâm Đồng và nhiều địa phương khác.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định 5 trường hợp là các quản trị viên của các fanpage, nhóm kín có hoạt động báo chốt giao thông nêu trên.
Tại cơ quan công an, 5 người đã thừa nhận là đã tạo lập, tham gia quản trị và các hành vi của bản thân là vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng tới hoạt động của cơ quan nhà nước.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trưởng nhóm vì hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác.
Mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật, với tổng số tiền là 15 triệu đồng.
Đồng thời cảnh cáo 3 phó nhóm và vô hiệu hóa 5 nhóm kín vi phạm.
Thưa quý vị, trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mỗi quận huyện đều duy trì ít nhất là 3 tổ công tác tăng cường kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Ở khu vực nội thành, từng người điều khiển phương tiện, kể cả ô tô, xe máy, khi có dấu hiệu nghi vấn sử dụng rượu bia đều được kiểm soát nồng độ cồn.
Ngã tư Trần Phú, Quang Trung, đây là tuyến đường trung tâm của quận Hải Châu, tập trung nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Do đó, tổ kiểm tra nồng độ cồn được thiết lập để kiểm soát các trường hợp có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra 40 lượt phương tiện, phát hiện hai trường hợp vi phạm.
Cả hai trường hợp này đều có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Với mức độ vi phạm này, người điều khiển sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng, mức phạt cao nhất đối với xe máy.
Và bị tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Chức tuần tra kiểm soát xử lý tất cả các trường hợp vi phạm nồng độ cồn để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Đồng thời là răn đe cho những người khác không nên sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Nêu cao được ý thức bảo vệ mình và bảo vệ những người dân tham gia giao thông.
Từ tối giờ thổi là 40 trường hợp, nhưng mà chỉ hai trường hợp vi phạm thôi.
Như vậy là cái thời gian qua thì nhờ cái sự tập trung cao độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho nên là cái sử dụng nồng độ rượu bia trong điều khiển phương tiện giao thông đã có giảm. Còn đây là chốt kiểm tra cố định trên tuyến đường Trần Cao Vân, Hà Huy Tập, quận Thanh Khê.
đồng thời là răng đe cho những người khác không nên sử dụng rượu bia
Xe. Nếu mà mình sử dụng bia rượu thì tất nhiên là sẽ ưu tiên cái việc là đi xe taxi về nhà hoặc là thuê Grab để chở để mà bảo vệ cho bản thân mình.
Cũng như là bảo vệ những người tham gia giao thông xung quanh.
Bên cạnh các trường hợp chấp hành, vẫn xuất hiện một số trường hợp có biểu hiện không hợp tác.
Liên tục lẩn tránh, thậm chí khi phát hiện vi phạm, nhiều người đã vứt bỏ phương tiện như thế này.
Đối với những cái trường hợp mà người ta họ không chấp hành về cái vấn đề là xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản, đồng thời tạm giữ xe theo đúng quy định.
Và đồng thời là cho người chứng kiến ký vào biên bản.
Thì qua sáng hôm sau chúng tôi sẽ gọi và mời người vi phạm đến để xử lý cái vi phạm về nồng độ cồn.
Thì đa số thì người dân người ta họ cũng hợp tác, vì lúc đó người ta họ cũng tỉnh táo rồi.
Thì người ta họ hợp tác và chấp hành rất tốt.
Kiên quyết xử lý đến cùng hành vi vi phạm sẽ góp phần nâng cao ý thức và giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra.
Có nguyên nhân từ rượu bia.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Khi hoạt động vui chơi giải trí diễn ra nhộn nhịp với số lượng lớn người dân và du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.